chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
mời quý vị cùng theo dõi
Nhưng mà tia X này khác so với cả tia X mà mình chụp phổi hay chụp xương. Tia X này nó sẽ rất là mềm và để chỉ xuyên qua cái mô vú của chị em mà thôi. Khi trong quá trình chụp ấy, thì mô vú sẽ được giữ chặt để cho tia X xuyên.
mỗi mỗi một bên vú sẽ trục lần được từng bên một
Lần lượt từng bên một, mỗi một bên vú sẽ có hai tư thế tối thiểu.
Tức là nếu như bình thường thì sẽ chỉ hai tư thế đó thôi.
Tư thế thẳng, tức là mô vú sẽ được ép ngang như thế này.
Còn tư thế chếch sẽ là tư thế được ép dọc.
Và với hai tư thế đó thì bác sĩ đã sẽ có hai hướng để mình khảo sát cái mô vú và khảo sát cái tổn thương nếu có.
Vâng, qua những chia sẻ của bác sĩ thì có thể thấy chụp X quang vú là một trong những phương pháp dễ thực hiện.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết là những trường hợp bệnh nhân nào?
Thì sẽ được chỉ định chụp X quang vú ạ?
Cái phương pháp chụp X quang vú nó sẽ không rộng rãi bằng phương pháp siêu âm vú.
Bởi vì là nó liên quan đến tia X.
Vì vậy nên cái ý nghĩa của chụp X quang vú ấy, nó sẽ là để tầm soát ung thư.
Tức là trong những trường hợp phụ nữ từ 40 tuổi trở lên.
Nếu không có tiền sử gia đình hoặc tiền sử ung thư.
Thì sẽ từ 40 tuổi trở lên bắt đầu chụp hàng năm.
Định kỳ mỗi năm một lần để phát hiện ung thư vú.
Hoặc là những trường hợp mà gia đình có người ung thư vú.
Ví dụ như mẹ, chị, bà, cô, dì, bác.
Có tiền sử ung thư vú thì sẽ được tầm soát sớm hơn.
Mục đích của việc chụp X quang vú nó sẽ không giống như siêu âm.
X quang vú nó sẽ khác với lại siêu âm vú.
Nó không phát hiện những cái nang vú lành tính hay những cái u xơ vú.
Hoặc thậm chí là những cái đau đâu đấy tìm đấy là nó sẽ khác.
X quang vú ấy.
Nó sẽ phát hiện những cái đám vi vôi hóa.
Những đám vôi hóa ngay khi mà nó còn rất nhỏ.
Tức là chỉ vài mm.
Những cái bám vi hóa là những cái mà nó chỉ điểm cho ung thư.
Những cái ung thư vú hoặc là những cái tổn thương rối loạn cấu trúc.
Đôi khi những cái ung thư vú rất nhỏ nhưng nó đã gây co kéo mô xung quanh.
Và khi chụp lên thì sẽ nhìn thấy nó là một cái tổn thương rất là rõ.
Nó không giống như trên siêu âm.
Siêu âm có thể bị bỏ sót những cái tổn thương nhỏ như vậy.
Ngoài ra thì trên X quang vú có thể phát hiện được những cái.
Bất thường khác.
Ví dụ như những các cái dấu hiệu dày da bất thường này.
Hoặc là những cái hạch hố nách to bất thường.
Thì đó cũng là những cái dấu hiệu để mình phát hiện sớm ung thư vú.
Rất cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Chụp X quang vú là một phương pháp hiệu quả dùng trong sàng lọc ung thư vú.
Bệnh lý đứng hàng đầu về tỷ lệ mắc và đứng thứ ba về tỷ lệ tử vong ở nữ giới. Nhiều người lo ngại.

Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh là một địa chỉ uy tín để các chị em tới thăm khám tầm soát ung thư vú.
Bệnh viện được trang bị đầy đủ máy móc hiện đại, cơ sở vật chất đạt chuẩn.
Cùng đội ngũ nhân viên chuyên môn cao, chuyên nghiệp, nhiệt tình, chu đáo.
Mang đến cho bạn những dịch vụ khám chữa bệnh chất lượng, nhanh chóng và có độ chính xác cao.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.